Tại thành phố Cần Thơ, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ tổ chức hội nghị tổng kết năm 2016.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo Tây Nam Bộ chủ trì hội nghị.
Năm 2016, tình hình kinh tế xã hội vùng Tây Nam Bộ có bước phát triển khá toàn diện.
Với tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 6.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Trưởng ban chỉ đạo Tây Nam Bộ Vương Đình Huệ đánh giá.
Năm 2017, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ, các bộ, ngành và địa phương trong vùng.
Cần bám sát việc thực hiện các nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội.
Các bộ ngành địa phương đẩy nhanh tiến độ tái cơ cấu nông nghiệp.
Đầu tư nâng cấp mở rộng quốc lộ 60, đường Quản lộ Phụng Hiệp, tuyến tránh qua thành phố Cà Mau.
Quan tâm công tác giáo dục dạy nghề vùng đồng bào dân tộc, tôn giáo.
Phát triển kinh tế gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh vùng biên giới.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chứng kiến lễ ký kết quy chế phối hợp.
Giữa Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ với Đảng ủy khối các cơ quan trung ương trong công tác.